Tại thành phố Hồ Chí Minh, để lập lại trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Công an thành phố vừa tổ chức ra quân bảo đảm trật tự an ninh, phòng chống tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép, gây rối trật tự nơi công cộng.
Với phương châm phòng hơn chống, công an thành phố đã lập các tổ tuần tra kiểm soát, phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ như.
Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, cảnh sát cơ động, cảnh sát phản ứng nhanh và công an các quận huyện tổ chức nhiều phương án.
Đấu tranh bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui xuân đón Tết Đinh Dậu.
Đồng thời công an sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, điều tiết giao thông ở các cửa ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Bến xe miền Đông, bến xe miền Tây để cho nhân dân về quê đón Tết với gia đình.
đồng thời công an sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát điều tiết giao thông ở các cửa giao vào sân bay tân sơn nhất

Thành phố tập trung tổng kiểm tra hành chính tất cả các phương tiện.
Trong đó tập trung vào các đối tượng thanh thiếu niên đi chơi đêm, sử dụng các phương tiện tự ý thay đổi kết cấu xe.
Đồng thời chủ động trong việc phát hiện các đối tượng nghi vấn tội phạm, các trường hợp cất giấu vũ khí và ma túy.